Thưa quý vị và các bạn, dịch bệnh tại Lào Cai đang có những diễn biến mới.
Phức tạp hơn khi tỉnh này đang chuẩn bị đón nhiều người dân trở về ăn Tết từ Trung Quốc.
Lào Cai yêu cầu người nhập cảnh từ Trung Quốc trừ các chuyên gia.
Về địa phương ăn Tết phải xét nghiệm PCR và tự cách ly 7 ngày tại nơi ở hoặc nơi cư trú.
Ngày 24 tháng 1, thông tin từ Trung tâm Chỉ huy phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Lào Cai cho biết.
Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Lào Cai Giàng Thị Dung đã ký văn bản về triển khai biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Đối với các trường hợp F1, người về từ vùng dịch và người nhập cảnh từ Trung Quốc trong dịp Tết Nguyên đáng Nhâm Dần.
Theo đó, người nhập cảnh trừ các chuyên gia từ Trung Quốc, nếu không có giấy chứng nhận xét nghiệm PCR âm tính.
Trong vòng 72 giờ trước khi nhập cảnh, trừ trẻ em dưới 2 tuổi sẽ được test nhanh sars.
Cov hai. Nếu kết quả âm tính, người nhập cảnh phải cách ly 7 ngày tại nơi ở hoặc nơi cư trú tính từ ngày nhập cảnh.
Người có chứng nhận PCR trong vòng 72 giờ trước khi nhập cảnh cũng phải cách ly 7 ngày tại nơi ở hoặc nơi cư trú tính từ ngày nhập cảnh.
Cũng theo Ủy ban Nhân dân tỉnh Lào Cai, các trường hợp F1 đã được tiêm đủ liều vaccine khi về địa phương.
Phải tự cách ly tại nơi ở hoặc nơi cư trú 7 ngày, sau đó tiếp tục theo dõi sức khỏe nên thêm 7 ngày.
Trong trường hợp F1 ốm, ho, sốt.
V v phải liên hệ ngay với cơ sở y tế.
Đối với người về từ vùng cam và vùng đỏ, nếu tiêm đủ vaccine thì tự theo dõi sức khỏe trong vòng 7 ngày.
Nếu chưa tiêm đủ vaccine thì phải tự cách ly 7 ngày tại nhà hoặc nơi lưu trú.
Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai yêu cầu người nhập cảnh, các F1, người từ vùng cam, vùng đỏ khi về địa phương ăn Tết.
Phải nghiêm túc tuân thủ nguyên tắc 5K phòng chống dịch covid mười chín.
Chính quyền các địa phương chịu trách nhiệm quản lý, theo dõi sức khỏe người tự cách ly tại nhà.
Đảm bảo theo yêu cầu phòng chống dịch.
Trong bối cảnh dòng người đi và về các tỉnh khó lường, chúng tôi khuyến cáo người dân hãy đề cao cảnh giác.
Và chủ động phòng chống dịch theo quy định từ chính quyền.
Vì một Tết Nhâm Dần và vì tương lai an lành, hạnh phúc cho tất cả chúng ta.
Tiếp tục bản tin là một thông tin đáng buồn về một ca Covid-19 tử vong khác.
Thưa quý vị, tối ngày 24 tháng 1, một bệnh nhân COVID-19 ở Lào Cai được điều trị tại nhà.
Nhưng sau đó đã chuyển nặng và phải đưa vào viện cấp cứu.
tại đây người dân đã đưa vào viện cấp cứu
Người bệnh được ghi nhận đã tử vong khi bị suy hô hấp do biến chứng xơ phổi.
Tối ngày 24 tháng 1, Trung tâm phòng chống COVID-19 tỉnh Lào Cai đã thông tin chính thức về trường hợp.
Bệnh nhân covid mười chín điều trị tại nhà đã tử vong.
Đó là một nữ bệnh nhân 83 tuổi, trú tại xã Khánh Yên Hạ, huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai.
có mã số là bn một triệu bốn trăm mười ba nghìn sáu mươi hai
Bệnh nhân là F1 có con trai và con dâu nhiễm covid mười chín.
Đến ngày 11 tháng 12 năm 2021.
Bệnh nhân có kết quả dương tính với virus SARS-CoV-2 và được điều trị tại nhà.
Đến ngày 22 tháng 12 năm 2021.
Bệnh nhân được chuyển đến Bệnh viện Đa khoa huyện Văn Bàn.
Trong tình trạng bị suy hô hấp, viêm phổi, tăng huyết áp và được điều trị theo phác đồ của Bộ Y tế.
Đến ngày 23 tháng 1, bệnh nhân tiếp tục xuất hiện các triệu chứng nặng hơn và hôn mê sâu.
Bệnh nhân tử vong lúc 8 giờ ngày 24 tháng 1 và được đưa đi hỏa táng tại Phú Thọ.
Bệnh nhân này chưa được tiêm vaccine, có tiền sử viêm cột sống, dính khớp.
Liệt hai chân nhiều năm và nguyên nhân khiến bệnh nhân tử vong là do suy hô hấp.
Do biến chứng sơ phổi của bệnh COVID-19.